Mặc dù sinh ra ở thế hệ 4X, 5X, nhưng hiện các nhà khoa học nữ vẫn đang làm việc tại Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Vẫn ngày ngày miệt mài gắn bó với phòng thí nghiệm và bục giảng.
Những thành công của họ không chỉ được cộng đồng khoa học thế giới ghi nhận mà nó còn mang tính thực tiễn ở nhiều mặt lĩnh vực đời sống.
Nhân ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10, chúng tôi xin gửi tới quý vị và các bạn một phần nhỏ công việc của họ.
Như một sự ghi nhận về những tấm gương về những nhà khoa học U70 này.
Một buổi hướng dẫn nghiên cứu thực hành một thầy một trò giữa Phó giáo sư tiến sĩ Trần Kim Anh.
Và nghiên cứu sinh Lê Thị Thảo Viễn cần mẫn, lặng lẽ bên trong căn phòng kín với những máy móc thiết bị thí nghiệm.
Tuổi đời, 48 năm theo đuổi nghiên cứu khoa học chuyên ngành vật lý khô khan.
Nhưng với người nữ phó giáo sư cao niên này, chưa bao giờ ngọn lửa đam mê khoa học thôi đỏ lửa trong trái tim mình.
Từ sau khi tôi tốt nghiệp thì tôi được tuyển về làm.
Một trong những học sinh xuất sắc trong những năm học chống Mỹ cứu nước thì tôi được phân công về Viện Khoa học Việt Nam.
Và đầu tiên nó là thuộc Ủy ban Khoa học Kỹ thuật Nhà nước từ tháng 11 năm 1900.
Cái niềm đam mê của tôi có thể nói là niềm đam mê ánh sáng.
Tôi rất là đam mê nghiên cứu về các vật liệu phát quang.
Và suốt trong cái thời gian 45 năm qua thì tôi đều làm về cái đề tài này.
Và là trở thành một trong những nghiên cứu viên cao cấp của Viện Hàn lâm.
Tuy đã chuẩn bị bước sang tuổi thất thập cổ lai hy.
Nhưng công việc hàng ngày của Phó giáo sư Tiến sĩ Vũ Thị Bích vẫn luôn là những giờ say mê nghiên cứu khoa học trong phòng thí nghiệm.
Chính từ sự đam mê công việc này đã giúp bà nghiên cứu, phát minh ra nhiều sáng kiến, đề tài khoa học lớn.
Đóng góp vào sự thành công chung của những nhà khoa học nữ thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Các em tiến sĩ trẻ thì mình luôn luôn gợi mở cho các em những cái hướng nghiên cứu mới.
Cố gắng gợi mở cho các em những.
Hướng nghiên cứu mới, có những cái mình cảm thấy là rất là hay.
Bây giờ mình lớn tuổi rồi, mình khó theo đuổi, nhưng gợi cho các em để các em tiếp tục.
Và thậm chí còn tìm chỗ nào tìm kinh phí để làm việc.
Thì đấy là những cái mà tức là cố gắng xây dựng những cái nhóm làm việc.
Không chỉ có hai phó giáo sư Trần Kim Anh và Vũ Thị Bích.
Mà hiện nay tại Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam hiện còn hàng chục nhà khoa học nữ.
Tuy đã qua tuổi nghỉ hưu nhưng họ vẫn luôn gắn bó với phòng thí nghiệm và bục giảng.
Để truyền thụ cả kiến thức và lòng đam mê cho thế hệ đi sau.
Tất cả các cô là những cái người mà đã cống hiến rất là nhiều cho khoa học và hy sinh cái cuộc sống gia đình.
Và đó là những cái nỗ động lực để giúp mình tiếp tục cái vững bước trên cái con đường tiếp theo.
Và những cán bộ nữ mà thực sự có những cái nghiên cứu, những cái kết quả.
Những cái công trình thành công thì lại càng hiếm nữa.
Thế thì tôi đánh giá là những cái nhà khoa học này thì là một cái tấm gương rất là cho các nhà khoa học.
Đặc biệt là các cái thế hệ trẻ về cái sự gọi là hy sinh, theo đuổi cái đam mê của mình trong một cái thời gian rất là dài.
Mặc dù có nhiều khó khăn, cái điều kiện nghiên cứu nó cũng chưa phải là đúng như mong muốn.
Trên diễn đàn khoa học.
Họ được cộng đồng khoa học thế giới và trong nước ghi nhận bằng những giải thưởng lớn.
Nhưng trong phòng thí nghiệm hay bên ngoài cuộc sống, họ lại là những người bạn sẵn sàng đồng cam cộng khổ.
Động viên, hỗ trợ nhau gắn kết cuộc sống, xây dựng tổ ấm gia đình.
Họ là những tấm gương để những nhà khoa học nữ tiếp tục phấn đấu.
Vững bước theo đuổi đam mê khoa học, tiến lên hội nhập cùng thế giới.